Hội nghị an ninh Munich đã có ngày nhóm họp cuối cùng.
Theo đó, giới chức EU đã đưa ra đánh giá về các chính sách đối ngoại của khối này trong tương lai.
Đại diện cấp cao EU về đối ngoại Josep Borrell cho rằng.
Chính phủ các nước EU cần sẵn sàng để can dự vào các cuộc khủng hoảng quốc tế.
Hoặc sẽ đứng trước nguy cơ tiếp tục kéo dài tình trạng tê liệt về chính sách đối ngoại hiện nay.
EU cần có hành động cụ thể thay vì chỉ bình luận hoặc bày tỏ quan ngại trước các vấn đề quốc tế.
Nhiều ý kiến nhận định vai trò của phương Tây có nguy cơ bị phân tán và suy yếu.
Khi những ưu thế về quân sự, kinh tế, công nghệ dần suy giảm trong bối cảnh nhiều giá trị khác đang nổi lên.
Chủ tịch Hội nghị an ninh Munich Wolfgang Ischinger đánh giá.
Thế giới ngày càng chứng kiến nhiều khủng hoảng hơn.
Và 3 ngày là không đủ để thảo luận về tất cả các xung đột trên thế giới.
Cùng ngày, Ủy ban quốc tế về Libya cũng đã nhóm họp bên lề hội nghị nhằm thảo luận về tình hình hiện nay.
Hướng đến một lệnh ngừng bắn bền vững tại quốc gia Bắc Phi này.